Hôm nay 31 tháng 10, ngày làm việc thứ 9 của kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14, các đại biểu Quốc hội sẽ thảo luận về nhiều dự án luật quan trọng.
Theo dự kiến, trong phiên làm việc buổi sáng, các đại biểu nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra về dự án luật quản lý, sử dụng tài sản nhà nước sửa đổi, dự án luật đường sắt sửa đổi, dự án luật cảnh vệ.
Sau đó thảo luận tại tổ về những dự án quản lý sử dụng tài sản nhà nước sửa đổi.
Buổi chiều, các đại biểu Quốc hội nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra về các dự án quản lý, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, luật thủy lợi.
Sau đó thảo luận ở tổ về dự án luật quản lý, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.